Thưa quý vị, chiều ngày 1 tháng 11 tại trụ sở Trung ương Đảng, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã tiếp thân mật đồng chí Tống Đào.
Ủy viên Trung ương Đảng, trưởng Ban liên lạc đối ngoại Trung ương Đảng Cộng sản Trung Quốc, đặc phái viên của Tổng bí thư Đảng Cộng sản Trung Quốc Tập Cận Bình.
Tại buổi tiếp, đồng chí Tống Đào trân trọng chuyển thông điệp của Tổng Bí thư, Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình tới Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Chân thành cảm ơn Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam và Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã gửi điện chúc mừng đại hội và điện chúc mừng Tổng Bí thư Tập Cận Bình.
Nhân dịp đồng chí được bầu lại làm Tổng Bí thư Ban Chấp hành Đảng Cộng sản Trung Quốc khóa 19, khẳng định tầm quan trọng và thành công của Đại hội 19.
Bày tỏ Đảng, Chính phủ và nhân dân Trung Quốc luôn mong muốn và sẵn sàng nỗ lực cùng Đảng, Chính phủ và nhân dân Việt Nam tiếp tục không ngừng thúc đẩy quan hệ hữu nghị truyền thống.
Và đối tác hợp tác chiến lược toàn diện Trung Quốc Việt Nam phát triển lên tầm cao mới.
Đồng chí Tống Đào đã thông báo kết quả và những nội dung cơ bản của Đại hội 19, những chủ trương, định hướng lớn phát triển Trung Quốc hiện đại hóa xã hội chủ nghĩa.
Nhấn mạnh Đại hội 19 là sự kiện trọng đại của Đảng và nhân dân Trung Quốc, mở ra giai đoạn phát triển mới đầy hứa hẹn của đất nước Trung Quốc.
Khẳng định Đảng, Nhà nước, nhân dân Trung Quốc và cá nhân Tổng Bí thư Tập Cận Bình coi trọng cao độ phát triển quan hệ hữu nghị và hợp tác với Việt Nam.
Mong muốn hai bên tăng cường trao đổi chiến lược, tăng cường tin cậy chính trị, thúc đẩy hợp tác thực chất trên các lĩnh vực, đưa quan hệ Việt Trung trong giai đoạn mới phát triển ổn định và đi vào chiều sâu.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng cảm ơn Tổng Bí thư Tập Cận Bình đã gửi thông điệp, nhiệt liệt chúc mừng thành công của Đại hội 19 Đảng Cộng sản Trung Quốc, đánh giá cao.
Thành tựu quan trọng về mọi mặt mà Đảng, Nhà nước và nhân dân Trung Quốc đã đạt được trong sự nghiệp xây dựng chủ nghĩa xã hội đặc sắc Trung Quốc, đánh giá cao những tổng kết thực tiễn và phát hiện lý luận của Trung Quốc, bày tỏ tin tưởng rằng dưới sự lãnh đạo của Trung ương Đảng Cộng sản Trung Quốc.
Do Tổng Bí thư Tập Cận Bình làm hạt nhân, nhân dân Trung Quốc nhất định sẽ hoàn thành thắng lợi các mục tiêu mà Đại hội 19 đề ra.
Sớm thực hiện thắng lợi mục tiêu cơ bản hoàn thành hiện đại hóa xã hội chủ nghĩa, tiến tới xây dựng Trung Quốc thành cường quốc hiện đại xã hội chủ nghĩa giàu mạnh, dân chủ, văn minh, hài hòa và tươi đẹp.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng khẳng định Việt Nam luôn hết sức coi trọng quan hệ với Trung Quốc và chân thành mong muốn phát triển quan hệ hữu nghị truyền thống.
Và đối tác hợp tác chiến lược toàn diện cùng có lợi với Trung Quốc, mong muốn hai bên phối hợp thực hiện tốt các nhận thức chung giữa lãnh đạo cấp cao hai đảng.
Hai nhà nước và các thỏa thuận đã đạt được, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng nhấn mạnh Việt Nam hết sức coi trọng chuyến thăm cấp nhà nước đến Việt Nam.
Và tham dự hội nghị cấp cao APEC của Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Tập Cận Bình, mong hai bên tích cực chuẩn bị để chuyến thăm thành công tốt đẹp.